Chuyến tàu đầu tiên trong chương trình an ninh lương thực ngũ cốc từ Ukraine vừa cập cảng Ethiopia.
Đây là chương trình do Kiev khởi xướng nhằm xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine.
Tới các quốc gia dễ bị tổn thương, nhất là trước nạn đói và tình trạng hạn hán.
Con tàu chở 25.000 tấn lúa mì cho Ethiopia đã cập cảng Doraleh của nước láng giềng Djibouti.
Vào đêm mùng 3 tháng 12 theo giờ địa phương.
Ukraine cho biết đầu năm tới sẽ có tổng cộng khoảng 60 tàu giao hàng.
Tại hội nghị quốc tế về an ninh lương thực tại thủ đô Kiev của Ukraine hôm 26 tháng 11 vừa qua.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã khởi động sáng kiến ngũ cốc từ Ukraine.
Nhằm xuất khẩu ngũ cốc tới các quốc gia dễ bị tổn thương nhất do nạn đói và tình trạng hạn hán.
Chủ yếu ở châu Phi. Sáng kiến này đã kêu gọi được khoản đóng góp lên tới 150 triệu đô la Mỹ.